Ông Brad Parscale, cố vấn cấp cao cho chiến dịch tái tranh cử của Tổng thống Mỹ Donald Trump, tuyên bố rút khỏi vị trí này để đối phó với tình trạng căng thẳng quá mức và dành nhiều thời gian hơn cho gia đình.
Ông Parscale cho biết trước mắt sẽ rút khỏi công ty và từ bỏ mọi vai trò trong chiến dịch tranh cử của Tổng thống Trump để tập trung cho gia đình và đối phó với tình trạng căng thẳng quá mức.
Quyết định của ông Parscale được đưa ra ngay sau cuộc tranh luận trực tiếp của Tổng thống Trump với ứng cử viên Dân chủ Joe Biden.
Tuần trước, ông đã phải nhập viện sau khi tìm cách tự sát bằng súng tại nhà riêng.
Ông Parscale, 44 tuổi, mất chức quản lý chiến dịch của ông Donald Trump sau buổi vận động tranh cử tại Tulsa, Oklahoma vào tháng 7 với những khán đài trống, mặc dù Parscale nói rằng hàng nghìn người đã đặt mua vé tham dự.